Vào lúc 9 giờ sáng ngày 4 tháng 12, ba em bé đầu tiên của ngành y tế khu vực các tỉnh Trung Du.
Miền núi phía Bắc ra đời nhờ phương pháp thụ tinh trong ống nghiệm tại Bệnh viện A Thái Nguyên.
Thành công này sẽ là động lực cho Bệnh viện A Thái Nguyên tiếp tục cố gắng không ngừng nâng cao trình độ chuyên môn.
Y đức góp phần nâng cao tỷ lệ thành công của thụ tinh trong ống nghiệm.
Hứa hẹn trong thời gian tới sẽ có thêm nhiều mẹ được đón chào con yêu.
Đồng thời sự kiện này đã đưa Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện A Thái Nguyên.
Trở thành một trong 22 trung tâm hỗ trợ sinh sản trên toàn quốc.
Và là trung tâm hỗ trợ sinh sản đầu tiên của 12 tỉnh Trung du miền núi phía Bắc.